Tiết kiệm và sử dụng hiệu quả nguồn năng lượng đang là bài toán được đặt ra cho nhiều quốc gia trên thế giới.
Tại Việt Nam thì trong điều kiện các dự án thủy điện đã được khai thác tối đa.
Nhiệt điện thì phải đối mặt với áp lực về ô nhiễm môi trường.
Thì việc phát triển các nguồn năng lượng tái tạo được xem là hướng phát triển bền vững của ngành năng lượng.
Thực hiện chủ trương của chính phủ về khuyến khích thúc đẩy phát triển năng lượng tái tạo.
Công ty Điện lực Long An đang tạo điều kiện thuận lợi cho người dân lắp đặt hệ thống năng lượng mặt trời áp mái.
Mô hình này đang ngày càng có nhiều doanh nghiệp và hộ dân tỉnh Long An đầu tư ứng dụng, mang lại hiệu quả kinh tế rất tốt cho người sử dụng.
mô hình này đang ngày càng có nhiều doanh nghiệp và hộ dân tỉnh long an đầu tư ứng dụng mang lại hiệu quả kinh tế rất tốt cho người sử dụng
Công ty Điện lực Long An cho biết, toàn tỉnh đã có trên 213 hộ dân lắp đặt điện năng lượng mặt trời áp mái.
Ngành điện Long An đã vận hành hệ thống tại văn phòng công ty từ năm 2018 và lắp đặt tại các đơn vị điện lực huyện, dự kiến vận hành trong năm nay.